Ấn tượng của ba đội Vương quốc Anh, Úc và Ý. Mở màn cho đêm chung kết là phần trình diễn pháo hoa của đội Anh với những cung bậc cảm xúc và đam mê bằng sự kết hợp giữa ánh sáng rực rỡ của pháo hoa với những giai điệu từ pop ballad đến rock, cổ điển đến bản thiên hùng ca bất hủ.
Trong khi đó, với sắc màu riêng của mình, màn trình diễn tiếp theo của đội Úc nhấn vào hình tượng cây đặc sắc bằng pháo hoa đúng với chủ đề mộc của đêm chung kết.
Vẫn với phong cách lãng mạn, tinh tế, đội pháo hoa Ý đã cống hiến cho khán giả.
Màn trình diễn đỉnh cao ngoạn mục, những bản tình ca mượt mà mang đậm chất ý, hòa quyện với pháo hoa được tạo hình độc đáo đã thực sự khẳng định đẳng cấp của một đội pháo hoa có kinh nghiệm 96 năm trình diễn pháo hoa khắp thế giới.
Kết quả, giải vô địch DIFF 2017 thuộc về đội pháo hoa Mattarello SAL đến từ nước Ý.
Giải nhì đã thuộc về đội Úc và đoạt giải ba là đội pháo hoa Anh Quốc.
Ta trở thành di sản văn hóa phi vật thể của quốc gia và Bộ Giáo dục Đào tạo quan tâm để mà nghiên cứu.
Để đúc rút ra những cái tinh hoa, những cái tuyệt kỹ, những cái tốt đẹp nhất của cái nền văn học dân tộc mình.
Đưa vào truyền dạy ở trong học sinh, sinh viên để cho các em coi như là tiếp tục gìn giữ bảo tồn.
Và nó tự hào cái nền văn học dân tộc của chúng ta để nó tiếp bước cha ông và để góp phần xây dựng và bảo vệ đất nước chúng ta.
Trong khuôn khổ buổi tọa đàm, nhiều ý kiến tâm huyết của các võ sư cùng các nhà nghiên cứu đã được đưa ra.
Để công trình lịch sử võ học Việt Nam của tác giả Phạm Đình Phong thực sự đi vào cuộc sống.
Nhận được sự quan tâm nhiều hơn nữa của các đối tượng độc giả, đóng góp thiết thực cho sự phát triển của nền võ học Việt Nam.
Nhân dịp này, khán giả cũng được tận mắt chứng kiến sự tinh tế, uyển chuyển trong những đường võ cổ truyền của ông cha.
Trên nguyên lý âm dương ngũ hành của võ sư.
Huỳnh Ngọc Bình.
Diễn ra trong suốt gần một tuần lễ, Ngày hội Gia đình Việt Nam năm 2017 với nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ phong phú.
Sôi động đã trở thành điểm hẹn văn hóa hấp dẫn, nơi các giá trị của gia đình được bồi đắp và tôn vinh.
Đồng thời đây cũng là ngày để mọi thành viên trong gia đình quan tâm đến nhau, nuôi dưỡng những tình cảm đẹp.
Những giá trị văn hóa cao quý của dân tộc.
Ngày hội gia đình Việt Nam hai nghìn.
Được mở màn ấn tượng với lễ khai mạc và chương trình biểu diễn nghệ thuật tổng hợp với chủ đề Bài ca hạnh phúc.
Ngày hội Gia đình Việt Nam là hoạt động có ý nghĩa nhằm tôn vinh những giá trị truyền thống của gia đình Việt Nam.
Là dịp để các gia đình giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm xây dựng gia đình văn hóa.
Hướng tới sự phát triển bền vững của gia đình Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.
Với chủ đề của năm 2017 này là yêu thương và chia sẻ.
Thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tập trung vào công tác truyền thông để tuyên truyền cho mọi người dân.
Đặc biệt là các thành viên của gia đình, trong đó có lớp trẻ, hiểu được cái giá trị của gia đình.
Trong cốt lõi giá trị của gia đình để bảo tồn cái truyền thống của người Việt Nam, dân tộc Việt Nam.
Đó chính là yêu thương và chia sẻ.
Bên cạnh các tiết mục đặc sắc trong chương trình nghệ thuật tổng hợp mang tên Bài ca hạnh phúc.
Được tổ chức ngay trong đêm khai mạc.
Ngày hội gia đình Việt Nam.
Năm 2017 còn bao gồm nhiều hoạt động phong phú, triển lãm, hội thảo, hội thi, giao lưu văn hóa nghệ thuật.
Đáng chú ý là triển lãm tình cảm gia đình trong ca dao dân ca Việt Nam.
Trưng bày 60 tác phẩm là những câu ca dao dân ca thuộc chủ đề tình cảm gia đình như lời ru của mẹ.
Lời dạy của cha, ông bà nói với cháu, lời của con cháu nói về cha mẹ, ông bà để bày tỏ tâm tình.
Nhắc nhở về công ơn sinh thành, về tình mẫu tử.
Và tình anh em ruột thịt.
Các tác phẩm được thể hiện bằng nghệ thuật thư pháp trên nhiều chất liệu: giấy điệp, giấy gió, giấy tuyên chỉ.
Trúc chỉ, mảnh tre, quạt lụa, quạt giấy, gốm thô, đá, gỗ, kính, sơn quang.
Nếu như các tác phẩm trong triển lãm Tình cảm gia đình trong ca dao dân ca Việt Nam mang màu sắc truyền thống.
Thì 47 bức tranh trong triển lãm tranh về đề tài gia đình và vẻ đẹp người phụ nữ Việt Nam.
Với sự góp mặt của các họa sĩ Lê Công Thành, Phương Bình và Bùi Trọng Dư lại mang đến những cảm giác gần gũi, tươi mới.
Thuộc hai thế hệ nên khi thể hiện, mỗi họa sĩ lại mang một phong cách riêng biệt.
Nhưng đều gặp gỡ ở một điểm, đó là sự hân hoan, hạnh phúc.
Trong cái cuộc triển lãm nhân cái ngày hội gia đình Việt Nam này thì mỗi gia đình là một cái tế bào của xã hội.
Mà các nghệ sĩ thì luôn luôn trân trọng những cái giá trị của gia đình.
Và những cái đối tượng mà chúng tôi thường thể hiện thì cũng là những cái người thân yêu nhất trong gia đình.
Như là vợ con hoặc là bố mẹ rồi những người bạn bè thân yêu.
Thì thông qua đấy thì chúng tôi muốn nói đến cái tình yêu của chúng tôi với lại gia đình, với xã hội.
Một trong những hoạt động đáng chú ý của Ngày hội Gia đình Việt Nam năm nay.
Đó chính là hội thi nấu ăn gia đình điểm 10.
Thu hút sự tham gia của gần 200 người nội trợ.
Bữa ăn trong gia đình chính là khoảnh khắc thời gian các thành viên được quây quần, đoàn tụ.
Cũng trong bữa ăn, đời sống tinh thần cũng như đời sống vật chất của người dân Việt Nam được phản ánh.

Tư rất là tốt cho chương trình và những cái món ăn dự thi.
Nó không những là có cái sự thẩm mỹ rất là đẹp.
Mà nó còn có chất lượng và cũng rất đảm bảo an toàn thực phẩm.
Thì hôm nay chúng tôi cũng gắn cái nội dung an toàn thực phẩm vào trong cái hội thi nấu ăn.
Thế nên là tất cả các món ăn thì đảm bảo về thẩm mỹ cũng như chất lượng và an toàn.
Với chủ đề Yêu thương và chia sẻ, hội thi nấu ăn gia đình điểm 10.
Là dịp để các gia đình giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm xây dựng gia đình văn hóa.
Hướng tới sự phát triển bền vững của gia đình Việt Nam.
Trong thời kỳ hội nhập.
Ngày hội gia đình Việt Nam còn là dịp để biểu dương các gia đình đồng bào dân tộc thiểu số.
Làm kinh tế giỏi và văn hóa tiêu biểu trên địa bàn thành phố Hà Nội 2015.
Đại biểu đến với hội nghị đều là những cá nhân tiêu biểu trong việc phát triển kinh tế.
Xây dựng nếp sống văn minh, gia đình văn hóa.
Đại diện cho hàng vạn đồng bào dân tộc thiểu số đang sinh sống, học tập và làm việc trên địa bàn Hà Nội.

trường hợp gia đình việt nam đã tạo ra một số công việc để giúp đỡ các gia đình
Trường Đại học Văn hóa Hà Nội đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Nâng cao chất lượng hôn nhân và gia đình ở Việt Nam trong giai đoạn hiện nay.
Với hơn 30 tham luận của các nhà khoa học, nhà quản lý trong lĩnh vực gia đình.
Hội thảo đã đem đến một cái nhìn đúng đắn và toàn diện về vấn đề hôn nhân và gia đình Việt trong giai đoạn hiện nay.
Trong một cái xã hội mới, xã hội mà chúng ta đang tiến hành công nghiệp hóa.
Đại hóa, toàn cầu hóa thì giá trị gia đình hay là chất lượng gia đình nó lại là một cái đẳng cấp khác.
Một cái quan niệm khác. Ví dụ như bây giờ thì nó không phải là phú sướng phụ tùy.
Không phải là chồng nói vợ phải nghe lời, không phải là con cái là hoàn toàn phải nghe theo lời cha mẹ.
Hoặc là người già không phải là hoàn toàn có quyền lực trong tất cả mọi vấn đề của gia đình.
Mà nó thay đổi theo cái cuộc sống mới. Ví dụ như vợ cũng đi làm bên ngoài kiếm tiền như chồng.
Thì vậy họ phải có tiếng nói trong gia đình. Con cái thì phải phát triển nhân cách của nó một cách độc lập.
Với các hoạt động phong phú, hấp dẫn.
Ngày hội Gia đình Việt Nam 2017 là nơi lan tỏa thông điệp yêu thương và chia sẻ.
Điều cốt lõi gắn kết các thành viên trong mỗi gia đình Việt Nam.